Giang để điều tra về hành vi có liên quan đến vụ án giết người. Đối tượng Ngưu hiện là giám đốc Bệnh viện Đa khoa khu vực Cai Lậy. Ngoài ra, lực lượng công an cũng bắt giữ 3 đối tượng khác liên quan trong vụ án này.
Gồm Nguyễn Ngọc Hậu, Lê Quốc Đạt và Huỳnh Đức Trọng cùng chú tại huyện Cai Lậy.
Qua khám xét nơi ở và nơi làm việc của các đối tượng, cơ quan chức năng thu được 50 triệu đồng.
Một quả lựu đạn, một viên đạn cùng nhiều tăng vật liên quan.
Theo thông tin ban đầu, vào lúc 23 h ngày 11 tháng 3.
Chị Võ Thị Mười điều khiển xe máy chở theo một người đàn ông từ huyện Cái Bè về Cai Lậy.
Khi đến xã Mỹ Thành Nam, huyện Cai Lậy thì bị hai thanh niên đi xe gắn máy cùng chiều.
Dùng vật nhọn đâm vào vùng bụng.
Mặc dù được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện nhưng chị Mười đã tử vong.
Qua kết quả điều tra, lực lượng công an xác định Nguyễn Văn Ngưu đã thuê người sát hại chị Mười.
Có thể là do ghen tuông.
Trong lúc khống chế cặp vợ chồng vận chuyển trái phép chất ma túy.
Hai chiến sĩ cảnh sát giao thông công an tỉnh Hòa Bình đã bị thương.
Sáng qua tại km 103 450 quốc lộ 6.
Địa phận thị trấn Mãn Đức, huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình.
Tổ tuần tra kiểm soát thuộc trạm cảnh sát giao thông Tân Lạc.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hòa Bình.
Dừng kiểm tra xe ô tô do Ngô Xuân Hiếu điều khiển đi theo hướng Sơn La Hà Nội.
Thời điểm này trên xe chở một cặp vợ chồng ngồi ở ghế sau là Nguyễn Tiến An và Phạm Thị Dương.
Trong quá trình kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên ghế sau.
Vị trí giữa đôi nam nữ có một túi bóng màu đen có nhiều nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Phát hiện ma túy đá được cất giấu tinh vi trong lon nước ngọt.
Tổ công tác đã tiến hành bắt giữ.
Đối tượng Nguyễn Tiến An chống trả quyết liệt làm bị thương hai cán bộ chiến sĩ công an.
Tuy nhiên, tổ công tác đã khống chế bắt giữ được cả hai đối tượng.
Đồng thời phối hợp với người dân đưa hai cán bộ chiến sĩ đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Tân Lạc.
Hiện sức khỏe của hai cán bộ chiến sĩ đã cơ bản ổn định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết.
Sáng nay, đơn vị đã bắt giữ Lê Ngọc Lợi, không nơi cư trú nhất định.
Và Lê Gia Huy, trú tại phường Mỹ Phước, thành phố Long Xuyên.
Đồng thời thu hồi hai xe mô tô vừa trộm được.
Tại cơ quan công an, bước đầu hai đối tượng khai nhận.
Vào khoảng 2 giờ sáng ngày hai tháng 4, cả hai rủ nhau đi trộm cắp.
Phát hiện một quán cà phê có nhiều xe mô tô, Lợi ngồi ngoài cảnh giới.
Còn Huy lẻn vào nhà trộm một chiếc xe mô tô đem đến tiệm game cất giấu.
Sau đó lấy trộm thêm một chiếc xe mô tô khác.
Khi cả hai tiếp tục quay lại quán cà phê định lấy chiếc xe thứ ba.
thì bị bảo vệ và khách của quán phát hiện.
Lợi đã dùng dao đâm hai người này bị thương rồi lên xe tẩu thoát.
Đến khoảng 8 giờ sáng cùng ngày, Huy bị bắt giữ.
Lực lượng công an thu hồi được hai chiếc xe mô tô vừa bị trộm.
Còn Lợi lẩn trốn đến sáng ngày bảy tháng 4 cũng bị bắt giữ.
Công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai vừa có kết luận điều tra.
Chuyển viện kiểm sát cung cấp đề nghị truy tố đối tượng Huỳnh Huy Hoàng.
Hay còn gọi là Bi Sư Tử, 32 tuổi, trú tại xã Bầu Trâm, thành phố Long Khánh.
Để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo kết luận điều tra vào tối ngày 25 tháng 12 năm 2020.
Huỳnh Huy Hoàng sau khi sử dụng ma túy đá về.

Trâm, thành phố Long Khánh bị ảo giác và có hành vi chửi bới đập phá đồ đạc trong gia đình.
Lúc này công an xã Bàu Trâm gồm 4 cán bộ chiến sĩ.
Trong đó có thiếu úy Bùi Văn Trưởng đang trên đường tuần tra.
Nhận được tin báo nên đến nhà Hoàng để giải quyết, yêu cầu Hoàng hợp tác làm việc.
Tuy nhiên, Hoàng không chấp hành mà vào bếp lấy một con dao dài 35 cm.
Tấn công lực lượng công an, làm thiếu úy Bùi Văn Trưởng bị thương tích 21%.
Hai cán bộ chiến sĩ khác bị thương tích nhẹ.
Hoàng là đối tượng sử dụng ma túy đã 10 năm nay.
Từng 3 lần được đưa đi cai nghiện bắt buộc nhưng đều tái nghiện.
Biết bị hại có nhu cầu muốn sang Trung Quốc tìm việc làm.
Một đối tượng đã lập tài khoản Zalo có tên là Nhà xe Việt Trung.
Để lừa đảo chiếm đoạt số tiền hơn 30 triệu đồng.
Hoàng Thanh Sơn sinh năm 1994, trú tại xã Đại Đồng, huyện Tràng Định.
Thành phố tỉnh Lạng Sơn vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lạng Sơn.
Bắt giữ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào khoảng cuối tháng 3, Sơn biết bị hại có nhu cầu sang Trung Quốc tìm việc làm.
Nên đã lập tài khoản Zalo nhà xe Việt Trung để lừa đảo chiếm đoạt tiền.
Đối tượng hứa sẽ đưa sang Trung Quốc làm thuê với mức phí là 1.500 nhân dân tệ một người.
Nạn nhân đồng ý và rủ thêm 5 người trong thôn cùng đi.
Đến ngày 1 tháng 4, Sơn hẹn mọi người đến thị trấn Na Sầm, huyện Văn Lãng.
Để thu số tiền 9 nhân dân tệ, tương đương 32 triệu đồng tiền Việt Nam.
Sau đó thuê một xe taxi đưa 6 người này đến ngã tư Mỹ Sơn, thành phố Lạng Sơn.
Và nói dối là sẽ có người đến đón.
Tuy nhiên ngay sau đó, Sơn đã cắt đứt liên lạc và đem toàn bộ số tiền chiếm đoạt được đi tiêu xài cá nhân.
Thực hiện nhiều vụ trộm cắp tài sản.
Hai đối tượng vừa bị công an thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận tạm giữ hình sự.
Khoảng 16 h ngày 6 tháng 4, lực lượng công an trong lúc tuần tra phát hiện.
Hai nam thanh niên điều khiển xe máy trên đường Hùng Vương thuộc thành phố Phan Thiết.
Có biểu hiện nghi vấn nên đã dừng xe để kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện trên người hai thanh niên này có hai đoạn phá khóa xe máy.
Lập tức tổ công tác đã đưa về trụ sở công an phường Phú Thủy để làm việc.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai tên là Đỗ Thanh Sơn và Dương Trọng Nhân.
Quá trình điều tra xác minh, được biết do cần tiền tiêu xài và mua ma túy.
Hai đối tượng đã vào thành phố Phan Thiết thực hiện hành vi trộm cắp xe máy.
Chỉ trong một thời gian ngắn từ ngày 26 tháng 3 đến ngày 4 tháng 4.
Cả hai đã thực hiện chót lọt 5 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn thành phố Phan Thiết.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Thiết đã khởi tố vụ án.
Khởi tố hai bị can Đỗ Thanh Sơn và Dương Trọng Nhân về hành vi trộm cắp tài sản và thu hồi 5 xe máy các loại.
Rạng sáng nay, đám cháy đã bùng phát tại căn nhà số 20 đường số 9, phường Tân Thuận Đông.
quận 7, thành phố Hồ Chí Minh.
Ngọn lửa xuất phát từ tầng trệt, nơi có cửa chính và cũng là lối thoát hiểm trong nhà.
Ba xe gắn máy cùng với 5 xe đạp đã bị bốc lửa cháy tạo thành khói độc.
Thời điểm này, 5 người trong nhà gồm hai vợ chồng và ba người con hoảng loạn kêu cứu.
Người dân phát hiện đám cháy đã hô hào phá cửa và dùng bình chữa cháy mini dập lửa nhưng bất thành.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận 7 điều 3 xe chữa cháy chuyên dụng.
Và gần 20 cán bộ chiến sĩ xuống hiện trường triển khai dập lửa.
Một tổ trinh sát đã tiếp cận hiện trường, hướng dẫn 5 người các biện pháp chống ngạt khói và đưa họ ra ngoài an toàn.
Gia đình này gồm anh Nguyễn Ngọc Trung, chị Hoàng Thị Quỳnh Mai, cháu Nguyễn Hoàng Dũng, Nguyễn Hoàng Ngọc Lan và Nguyễn Hoàng Lan Anh.
Đám cháy được dập tắt sau đó 1 giờ đồng hồ. Tại hiện trường khu vực tầng trệt.
Với diện tích hơn 20 m hai cùng 3 xe máy và 5 xe đạp bị cháy và hư hỏng nặng.
Nghị định 136 của Chính phủ về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ chính thức đi vào thực tế.
Đã góp phần chuyên nghiệp hóa, hiện đại hóa lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Lực lượng nhanh nhất có thể tiếp cận và xử lý đám cháy ngay từ khi mới xuất hiện.
Tuy nhiên, xung quanh việc làm sao để có thể phát triển được lực lượng này ngày càng chuyên nghiệp và hiệu quả.
Thì hiện vẫn đang gặp phải rất nhiều rào cản, đặc biệt là trong công tác trang cấp trang thiết bị chữa cháy cơ bản cho lực lượng này.
Hiện vẫn còn gặp không ít khó khăn.
Đối với những công ty lớn hay những cơ sở sản xuất hộ gia đình sản xuất những loại mặt hàng mang giá thành cao, giá trị cao.
Thì việc trang bị hệ thống phòng cháy chữa cháy là một điều tiên quyết để không chỉ bảo vệ bản thân tính mạng của họ.
Và những người thân trong gia đình mà còn bảo vệ chính tài sản của họ.
thế nhưng đối với những làng nghề mà sản xuất những loại mặt hàng có giá trị thấp như tăm tre hay là hương như thế này

Thì việc trang bị hệ thống phòng cháy chữa cháy gần như là không thể đối với các hộ kinh doanh sản xuất.
Dây điện câu móc chằng chịt như mạng nhện.
Bột gỗ phát sinh từ hoạt động sản xuất bay khắp nơi, phủ kín toàn bộ bề mặt của khu nhà xưởng.
Chỉ cần một tia lửa, khu nhà xưởng này có thể bị thiêu rụi hoàn toàn với tính chất đặc thù cháy lan nhanh và khó dập của bột gỗ.
Đây là tính chất điển hình của những cơ sở sản xuất kinh doanh hương và tăm tre tại xã Quảng Phú Cầu, huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội.
Hiện nay trên địa bàn huyện là có hai làng nghề.
Làng nghề tăm tre xã Quảng Phú Cầu và làng nghề giày da xã Minh Đức.
Qua công tác điều tra cơ bản thì hiện nay ở trong các cái làng nghề này thì.
Đa phần là các hộ vừa ở vừa sản xuất kinh doanh.
Và qua công tác phòng cháy chữa cháy thì đa phần là các cái xưởng sản xuất này, các cái nhà xưởng này không đảm bảo công tác phòng cháy chữa cháy theo cái nghị định 136.
Chính vì nguy cơ cháy nổ cao như vậy nên việc liên tục tập huấn kỹ năng chữa cháy, dập tắt đám cháy ngay từ khi mới phát sinh.
Đã được công an huyện liên tục tổ chức tập huấn cho lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Thế nhưng, yếu tố con người cũng chỉ đóng một phần vai trò.
Trong việc xử lý đám cháy hiệu quả.
Và đây là những trang bị của một xã được cho là đầy đủ hơn những xã còn lại. Có đơn vị chúng tôi là chưa có, chưa phát hiện đến, chưa đến những đơn vị thị trấn là chưa có, nhưng có các đơn vị khác đã có rồi. Và như các đơn vị như là đơn vị DHA các thứ là họ đã có rồi. Vậy tôi đề xuất là.
Tới đây là cấp trên mà cố gắng là giúp đỡ chúng tôi, là phát cho chúng tôi các cái trang bị phòng cháy chữa cháy và cái cần thiết nhất mà dập các đám cháy bình thường.
Chúng tôi đang thiếu quần áo và thiết bị về cái coi thế là bình bọt mà quần áo mới thứ hai là phòng độc các thứ.
Khi mà vào cháy lớn, vào cái dập tắt rồi thì có khả năng là chưa đủ khả năng.
Nên đề nghị cấp trên cấp thêm cho chúng tôi.
Đối với những huyện có địa bàn rộng như Ứng Hòa, nhiều xã có vị trí cách xa trụ sở phòng cháy chữa cháy huyện đến 50 km.
Thì việc thời gian chờ để lực lượng phòng cháy chữa cháy chuyên nghiệp có thể đến được hiện trường và xử lý đám cháy có thể lên tới 2 giờ đồng hồ.
Chính vì vậy, việc làm sao để lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở ngày càng chuyên nghiệp, hiện đại hơn.
Đóng vai trò rất quan trọng trong việc kiềm chế thấp nhất những thiệt hại do cháy nổ gây ra. Tiếp theo chương trình là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn.
tiếp theo chương trình là những thông tin về truy nã tội phạm
chương trình của bộ y tế
Của người khác và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Long Biên, Hà Nội là đối tượng.
chương trình của bộ y tế
tiếp theo chương trình là những thông tin về truy nã tội phạm

Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Trong phần cuối, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin dự báo thời tiết cho 3 ngày tới.
Xin chào quý vị và các bạn.
Trong ngày hôm nay, thời tiết ở các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ đã có thay đổi rõ rệt.
Khi trời có mưa và nhiệt độ giảm sâu, trời chuyển lạnh.
Dự báo trong 3 ngày tới, mưa sẽ giảm dần và thời gian nắng trong ngày cũng sẽ nhiều hơn.
Nhiệt độ theo đó sẽ có xuống tăng tuyến tính theo từng ngày.
Đến ngày 12 tháng 4 sẽ giao động từ 26 đến 29 độ, có nơi cao hơn vào trưa chiều.
Tương tự tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ, từ chiều tối nay sang đến 2 ngày tới.
Mưa sẽ có xu hướng giảm dần, chỉ còn tập trung vào đêm và sáng.
Tuy nhiên, cục bộ vẫn có những điểm có mưa rông mạnh kèm theo tố lốc gây ra nguy hiểm.
Sang đến ngày 12, khi hình thế gây mưa và không khí lạnh suy yếu.
Thì trưa chiều trời có nắng với nhiệt độ quay trở lại ngưỡng là 27 cho đến 30 độ, có nơi trên 30 độ.
Rãnh mây rông gây mưa cũng đẩy dần xuống khu vực Trung Bộ do tác động của không khí lạnh.
Bởi vậy, ở các tỉnh từ Thanh Hóa cho đến Thừa Thiên Huế.
Trong đêm nay sẽ có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có điểm có mưa khá.
Tuy nhiên từ trưa chiều mai mưa sẽ giảm nhanh và nhiệt độ sẽ tăng nhẹ trở lại.
Và phổ biến ở ngưỡng là 27 cho đến 30 độ vào trưa chiều, có nơi cao hơn.
Khu vực từ Đà Nẵng cho đến Bình Thuận, thời tiết ít thay đổi.
Ngày mai có thể có mưa rào nhẹ bất chợt trong ngày.
Các ngày khác phổ biến có mưa vài nơi về chiều tối.
Ban ngày trời nắng với nhiệt độ từ 30 đến 33 độ.
Thời tiết tại khu vực này nhìn chung sẽ tương đối thuận lợi.
Cho các hoạt động ngoài trời và dịch vụ du lịch phát triển trở lại.
Lui xuống phía Nam, tại khu vực Tây Nguyên trong những ngày tới.
Trạng thái thời tiết chủ đạo sẽ là ngày nắng.
Với mức nhiệt trưa chiều sẽ giao động từ 31 cho đến 34 độ.
Cục bộ có nơi nắng nóng với nhiệt độ là trên 35 độ.
Về chiều tối có thể xuất hiện mưa rào và rông vài nơi.
Tuy nhiên chỉ xảy ra trong thời đoạn ngắn.
Còn tại khu vực Nam Bộ, những nhiễu động gió đông từ biển.
Sẽ mang đến cho khu vực này những cơn mưa rào rải rác về chiều tối.
Tập trung nhiều hơn tại các tỉnh ven biển miền Tây Nam Bộ.
Ban ngày mưa sẽ ít xuất hiện hơn, trời nắng gián đoạn.
Và nhiệt độ có xuống giảm nhẹ, phổ biến là 31 cho đến 34 độ.
Riêng các tỉnh miền Đông Nam Bộ có nhiều điểm mức nhiệt trên 35 độ. Thông tin dự báo thời tiết đã kết thúc bản tin 113 online.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.